Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã chấp thuận cho chủ nhân ngôi biệt thự Phương Nam số 110 112 Võ Văn Tần.
Quận 3, tp Hcm được phép tiến hành những công đoạn đầu tiên để bảo tồn và khôi phục biệt thự di sản cổ.
Theo kế hoạch, đầu năm 2019, việc trùng tu ngôi biệt thự chính thức bắt đầu.
Các kiến trúc sư, chuyên gia bảo tồn Pháp sẽ tháo bỏ dãy nhà phía sau biệt thự nằm tại mặt tiền đường Nguyễn Thị Diệu.
Vì đây là hạng mục được xây dựng thêm sau năm 1975, không mang dấu ấn biểu trưng.
Tiếp theo, nâng cấp hàng rào và ba cổng nằm ở hai mặt tiền đường Võ Văn Tần và Bà huyện Thanh Quan.
Và cuối cùng trùng tu hội trường âm nhạc, nhà chính và mái nhà.
Các chi tiết trong biệt thự đều là những tác phẩm kiến trúc, văn hóa, nghệ thuật đặc trưng của thập niên 1920 tại Sài Gòn.
Như gạch nền là gạch ceramic được sản xuất riêng, lan can cầu thang sắt đều được nhập khẩu từ Pháp và Đức.
Toàn bộ mái ngói xuất xứ từ Pháp, toàn bộ kính mờ nhập khẩu từ châu Âu, tranh tường do họa sĩ chuyên nghiệp vẽ.
Dự kiến công trình sẽ hoàn thành vào năm 2021.
Ngôi biệt thự Phương Nam đã được công ty cổ phần Minerva mua vào năm 2015 với giá trị 35 triệu đô la Mỹ.